Hạt Kiểm lâm Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã xác định được người gây ra vụ cháy rừng thông đặc dụng vào lúc 18 h 35 phút ngày hôm qua tại thôn Kim Sơn, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy.
Theo đó, người này sẽ bị phạt tiền lên tới 80 triệu đồng.
Đối tượng gây ra cháy rừng là một phụ nữ đi thăm mộ người thân trú tại phường Hàn Thuyên, thành phố Huế.
Trong khi thắp hương, người này đã để lửa cháy lan ra khu rừng thông đặc dụng 40 tuổi ở thôn Kim Sơn, đối diện lăng vua Khải Định.
Sau khi gây cháy, đối tượng đã gọi điện báo cho cơ quan chức năng.
Trước đó, người dân thôn Kim Sơn phát hiện có lửa cháy ở trong rừng thông thuộc công ty Tiền Phong, liền chi hô tham gia chữa cháy.
Khoảng 20 phút sau, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã tiếp cận khống chế được đám cháy.
Thống kê của công ty Tiền Phong, vụ hỏa hoạn đã làm cháy 811 m2 thông trồng cách đây 40 năm.